Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, chấn thương trong bóng đá rất thường gặp.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn còn chủ quan dẫn đến xử lý và chăm sóc không đúng cách.
Theo đó, chấn thương không lành hẳn, dễ tái phát, ảnh hưởng đến phong độ cầu thủ.
Thậm chí nghiêm trọng hơn có thể làm suy giảm chức năng vận động.
Khiến người chơi phải từ bỏ đam mê thể thao.
Vậy đâu là những chấn thương thường gặp trong bóng đá và cách xử lý một cách triệt để hiệu quả?
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn là các cái vị trí khớp như thế nào?
Thì sẽ thường bị gặp chấn thương trong quá trình chơi thể thao, đặc biệt là với bộ môn bóng đá.
Hay gặp nhất đó là khớp gối.
Với cái chấn thương đó là đứt dây chằng chéo trước.
Tỷ lệ đứt dây chằng chéo trước ở các trường hợp mà chơi thể thao, đá bóng là rất cao.
Và triệu chứng hay gặp nhất khi mà người bệnh bị tổn thương đứt dây chằng.
Đó là sau khi mình có những cái cú vào bóng ngã tiếp đất.
Người bệnh thấy khớp gối mình phát ra một tiếng rắc, bốp.
Sau đó đau, sưng nề, hạn chế vận động khớp gối.
Thì khả năng cao là người bệnh đã bị đứt dây chằng chéo trước khớp gối.
Thì ngoài dây chằng chéo trước khớp gối ra thì chúng ta còn có thể gặp những cái tổn thương khác.
Đó là đứt dây chằng chéo sau, các dây chằng bên, dây chằng bên trong, dây chằng bên ngoài.
Thế ngoài ra với những cái tổn thương năng lượng cao hơn nữa thì chúng ta có thể gặp.
Đó là trật khớp gối hoặc là gãy xương vùng khớp gối.
Thì những cái chấn thương này rất là nặng nề và cần phải được sơ cứu.
và cấp thương
Cứu kịp thời, người bệnh phải được đến thăm khám.
Với cơ sở y tế có chuyên khoa chấn thương chỉnh hình để được điều trị kịp thời.
Thì mới hạn chế được những cái di chứng và biến chứng về sau.
Vâng ạ, chúng tôi thấy là đối với những cái trường hợp bị chấn thương trong quá trình chơi thể thao ạ.
Thì việc điều trị rất là khó khăn.
Và thậm chí là có nhiều trường hợp là bị tái đi tái lại và việc điều trị thì không được dứt điểm.
Về vấn đề này thì bác sĩ có những cái chia sẻ như thế nào?
Để cho thấy rằng là việc điều trị các cái chấn thương liên quan trong quá trình chơi thể thao.
Thì cần một kỹ thuật cao.
Và cần phải có sự thăm khám kịp thời đối với các cơ sở y tế uy tín ạ?
Những cái chấn thương đứt dây chằng này phải nói thật sự nó là một cái chấn thương.
Và một cái sự điều trị rất là mất thời gian, cần chuyên môn sâu.
Thì sau này hy vọng cái việc phục hồi chức năng về sau mới tốt được.
Bởi vì sao ạ?
Dây chằng của chúng ta là cái phần nối giữa xương với xương.
Nó giúp cho cái khớp của chúng ta được vững.
Khi mà chúng ta vận động, toàn bộ cái lực của cơ thể sẽ dồn vào hệ thống dây chằng.
Để giữ cho khớp gối của chúng ta được vững chắc.
Do đó mà khi bị chấn thương thì dây chằng rất dễ bị tổn thương, rất dễ bị đứt.
Và để phục hồi trở lại, chúng ta cần phải đánh giá xem tổn thương của dây chằng đang ở mức độ nào.
Có điều trị bảo tồn được không?
Hay chúng ta phải can thiệp phẫu thuật.
Và đặc biệt khi mà đã có chỉ định can thiệp phẫu thuật.
Thì chúng ta phải can thiệp ở giai đoạn nào và càng sớm càng tốt.
Thì hy vọng sau này việc phục hồi chức năng mới được tốt.
Và các cầu thủ và các vận động viên mới có thể sớm để quay trở lại được.
Với cái công việc và cái môn thể thao hàng ngày của mình.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Chấn thương là hiện tượng khó tránh khỏi khi chơi thể thao.
Để ngăn ngừa biến chứng nguy hiểm khi bị chấn thương.
Người chơi thể thao nên sơ cứu đúng cách.
Sau sơ cứu, nếu tình trạng đau nhức vẫn không thuyên giảm.
Hoặc có dấu hiệu bất thường ở nơi bị thương.
Cần đến bệnh viện ngay để được thăm khám, chẩn đoán.
Và có biện pháp can thiệp kịp thời.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là nơi quy tụ đội ngũ chuyên gia đầu ngành.
Bác sĩ ngoại khoa giàu kinh nghiệm.
Đây cũng là một trong những đơn vị tiên phong trong việc chẩn đoán.
Và điều trị các bệnh về cơ xương khớp với kỹ thuật hiện đại.
Theo phác đồ cập nhật quốc tế.
Bệnh viện còn được trang bị hệ thống máy móc.
Trang thiết bị chẩn đoán hình ảnh hiện đại.
Để có thể phát hiện sớm các tổn thương.
Và điều trị hiệu quả các bệnh lý về cơ xương khớp.
Bên cạnh đó là hệ thống phòng khám, khu nội trú cao cấp.
Khu vực phục hồi chức năng hiện đại.
Quy trình chăm sóc hậu phẫu toàn diện.
Giúp bệnh nhân nhanh chóng hồi phục và ổn định sức khỏe sau phẫu thuật. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.